Nhằm động viên khích lệ các doanh nghiệp, doanh nhân có nhiều đóng góp trong phát triển kinh tế xã hội.
Hỗ trợ cộng đồng, đồng thời tôn vinh các nhà báo luôn đồng hành cùng với doanh nghiệp doanh nhân.
Chiều nay, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tổ chức chương trình Diễn đàn Doanh nghiệp và Báo chí 2019.
Cơ hội hợp tác phát triển từ khủng hoảng COVID-19 và lễ phát động chương trình.
Bình chọn tác phẩm báo chí viết về doanh nhân, doanh nghiệp và môi trường kinh doanh lần thứ 8.
Tại diễn đàn, các diễn giả đã thảo luận về mối quan hệ hợp tác, đồng hành giữa báo chí và doanh nghiệp.
Vai trò quan trọng trong tiến trình sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp nói riêng.
Và quá trình hội nhập phát triển kinh tế đất nước nói chung.
Doanh nghiệp thông qua thông tin trên các cơ quan thông tấn báo chí giúp chính phủ và các cơ quan nhà nước.
Lắng nghe ý kiến của các doanh nghiệp từ việc thực hiện chủ trương chính sách.
Để góp phần nâng cao hiệu quả quản lý điều hành.
Cũng tại diễn đàn, VCCI đã công bố thể lệ chương trình bình chọn tác phẩm báo chí.
Về doanh nhân doanh nghiệp và môi trường kinh doanh lần thứ 8.